Tại Hà Nội, Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 8, nhiệm kỳ.
Đại hội được tiến hành theo phương châm đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển, với chủ đề tiếp tục đổi mới phương thức lãnh đạo.
Nâng cao năng lực và sức chiến đấu, xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh, tiêu biểu, phát huy truyền thống đơn vị anh hùng.
Phần đầu đến năm 2023, đạt danh hiệu Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới lần thứ hai.
Đại hội thông qua mục tiêu tổng quát 5 năm tới, trong đó tập trung nâng cao chất lượng cung cấp dịch vụ.
Bảo đảm hoạt động bay theo tiêu chí an toàn, chuyên nghiệp và hiệu quả, đẩy mạnh nghiên cứu phát triển, đổi mới sáng tạo công nghệ.
Đào tạo bài bản nguồn nhân lực, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần của người lao động.
Đại hội đã bỏ phiếu bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ với 25 đồng chí.